Ubnd tp Hà Nội, thành phố Hồ Chí Minh và các tỉnh thành phố vùng kinh tế trọng điểm miền Trung.
Đã phối hợp tổ chức diễn đàn liên kết phát triển du lịch với chủ đề Dòng chảy tinh hoa.
Trong bối cảnh ngành du lịch toàn cầu chịu tác động nặng nề của đại dịch COVID-19.
Thì việc đẩy mạnh hợp tác phát triển du lịch liên kết vùng là giải pháp hiệu quả nhằm tái khởi động các hoạt động du lịch.
Chương trình liên kết nhằm mở rộng và phát huy tiềm năng thế mạnh của từng địa phương.
Hình thành nhiều sản phẩm du lịch liên tuyến, liên vùng, phát huy thế mạnh của từng địa phương và thúc đẩy đầu tư vào du lịch.
Từ đó tạo ra các sản phẩm liên kết vùng đặc sắc để chào đón du khách quốc tế quay trở lại khi đại dịch kết thúc.
Diễn đàn dự kiến sẽ diễn ra vào 2 ngày, ngày 27 và 28 tháng 11 tại Hội An, Quảng Nam.